Để bảo đảm an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay, cùng với 18 điểm thi chính thức.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai đã chủ động chuẩn bị 18 điểm thi dự phòng để sẵn sàng ứng phó cho kỳ thi.
và các thí sinh khi xảy ra sự cố hoặc ảnh hưởng của dịch bệnh COVID mười chín.
Trong những ngày diễn ra kỳ thi, công tác kiểm tra sức khỏe thí sinh cũng sẽ được tăng cường tại các điểm thi.
Đối với các thí sinh có biểu hiện nghi nhiễm hoặc nhiễm COVID-19, tùy theo mức độ và tình hình thực tế.
Sẽ có phương án thi cụ thể theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tỉnh Lào Cai cũng chỉ đạo ngành y tế phun khử khuẩn toàn bộ các khu vực thi.
Đặc biệt là trong các phòng thi, phòng chức năng phục vụ công tác tổ chức thi.